Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng và triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm tập trung cấp căn cước công dân lưu động trên địa bàn thành phố.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến ngày 1 tháng 7 năm 2021. Trong đó, điểm nổi bật của đợt cao điểm lần này sẽ là thành lập các tổ lưu động để triển khai cấp căn cước công dân trên phạm vi toàn thành phố.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2021, Công an thành phố sẽ thành lập các tổ lưu động để triển khai cấp căn cước công dân trên toàn thành phố.
Tại các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, trường học và tổ chức cấp căn cước công dân tại các địa bàn dân cư.
Cùng với việc tổ chức cấp lưu động, Công an thành phố sẽ tiếp tục duy trì và tăng thời gian tiếp nhận hồ sơ, tối thiểu 10 giờ một ngày.
Để cấp căn cước công dân cố định tại trụ sở công an các quận, huyện, thị xã, bảo đảm thực hiện việc cấp lưu động và cấp cố định.

Đối với các trường hợp công dân từ đủ 14 tuổi trở lên chưa được cấp chứng minh thư nhân dân, căn cước công dân hoặc đã được cấp nhưng bị hỏng, mất, hết thời hạn.
Công an Hà Nội khuyến khích các trường hợp này thực hiện việc cấp mới, cấp đổi sang sử dụng căn cước công dân mẫu mới.
Đối với các trường hợp đã được cấp chứng minh nhân dân 12 số, thẻ căn cước công dân còn nguyên vẹn và còn thời hạn sử dụng.
Theo quy định hiện hành, các loại giấy tờ này vẫn còn giá trị sử dụng cho đến khi hết hạn.
Các trường hợp này có thể thực hiện việc cấp đổi sang căn cước công dân mẫu mới sau ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Theo dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, căn cước công dân mẫu mới là loại có gắn chip điện tử, khác với các loại thẻ căn cước công dân hay chứng minh nhân dân có 12 số hiện hành.
theo dự án sản xuất cấp và quản lý cân cước công dân cân cước công dân mẫu mới là loại có gắn chip điện tử khác với các loại thẻ cân cước công dân hay chứng minh nhân dân có mười hai số hiện hành